Công an tp Huế vừa phối hợp với Công an phường An Tây điều tra bắt giữ nghi phạm Lê Trần Thanh Trung, sinh năm 1998.
Trú tại thành phố Huế là đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn phường, chiếm đoạt gần 100 triệu đồng.
Thủ đoạn gây án chủ yếu của Trung là quan sát những hộ gia đình có điều kiện kinh tế, thường xuyên vắng nhà hoặc sơ hở quên đóng khóa cửa để gây án.
Sau đó sử dụng một số công cụ để đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Thời gian gây án là vào buổi sáng, lúc mọi người đi vắng.
Bước đầu, cơ quan công an đã thu giữ gần 46 triệu đồng và một số đồ dùng do Trung trộm cắp được.
Hiện cơ quan điều tra công an tp Huế đang mở rộng vụ án để làm rõ các đối tượng vụ trộm có liên quan.